Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội mở phiên phúc thẩm xét xử vụ án Phan Văn Anh Vũ tức Vũ Nhôm.
Và bốn cựu cán bộ ngành công an theo kháng nghị của Viện Kiểm sát và kháng cáo của các bị cáo.
Bị cáo Phan Văn Anh Vũ tức Vũ Nhôm, cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Xây dựng Bắc Nam 7.
Cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Nova Bắc Nam 79, cựu Thượng tá Công an.
Bị đưa ra xét xử phúc thẩm về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Hai cựu Thứ trưởng Bộ Công an là Bùi Văn Thành và Trần Việt Tân bị đưa ra xét xử về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Bị cáo Phan Hữu Tuấn, cựu Phó Tổng cục trưởng Bộ Công an và Nguyễn Hữu Bách, cựu cán bộ công an.
Bị xét xử về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Tại phiên sáng nay ngày 10 tháng 6, tòa phúc thẩm tiến hành kiểm tra căn cước cá nhân các bị cáo.
Và những người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan đến vụ án.
Sau đó hội đồng xét xử công bố tóm tắt nội dung bản án sơ thẩm.
Dự kiến chiều ngày 10 tháng 6, tức chiều nay, tòa án bắt đầu tiến hành phần xét hỏi.
Những thông tin về phiên xét xử này sẽ được chúng tôi cập nhật trong các chương trình tiếp theo.